Chào quý vị và các bạn, quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 23 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố đối với 4 bị can liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại thành phố Từ Sơn giai đoạn năm 2012-2015 theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Cụ thể, 4 bị can gồm Nguyễn Văn Quỹ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, nay là thành phố Từ Sơn.
Trước khi bị bắt, Quỹ là chánh văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Xuân Thanh, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hải, nguyên Giám đốc Sở Tài chính.
Tỉnh Bắc Ninh, hiện đã nghỉ hưu theo chế độ.
Mầu Quang Thắng, nguyên Phó Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ án này, ngày 22 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Sơn, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh trước đó cũng đã khởi tố bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Và Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh Phạm Quốc Tuấn do có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Không được cấp phép đủ điều kiện để cung cấp dịch vụ thẩm mỹ, một cơ sở kinh doanh làm đẹp thuộc phường Thạc Gián.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận kiểm tra, bắt quả tang khi đang tự do quảng cáo thực hiện các dịch vụ thẩm mỹ chưa được cho phép.
Kiểm tra cơ sở thẩm mỹ quốc tế của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên New Seoul có địa chỉ tại số 80 Phan Thanh do bà Nguyễn Thị Ánh Diệu làm chủ.
Lực lượng công an phát hiện có hóa đơn thu phí dịch vụ như nâng mũi, cắt cánh mũi, tiêm filler, cắt mí nhưng không xuất trình được bất cứ văn bản nào thông báo đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ của Sở Y tế.
Và tại thời điểm kiểm tra, chỉ có hai khách hàng đã làm nâng mũi, cắt mí.
Qua làm việc, công an quận còn phát hiện hơn 500 sản phẩm y tế như bơm kim tiêm, chất làm dày, thuốc kháng sinh, găng tay, bình oxy đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an quận đã lập biên bản tạm giữ số vật tư y tế nói trên để xác minh xử lý theo đúng quy định.
Công an huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng cho biết đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ vụ khai thác vàng trái phép ở khu vực giáp ranh giữa huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng và huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Vào chiều ngày 18 tháng 7, Công an huyện Nguyên Bình phát hiện 4 đối tượng đang khai thác vàng trái phép tại khu vực bờ sông Năng.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện một máy xúc, một giàn sang, một máy nổ, một máy bơm nước và dầu diesel phục vụ khai thác vàng.
Qua kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được thủ tục giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác khoáng sản, đồng thời khai nhận được Trần Duy Điệp, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc, thuê tiến hành hoạt động thăm dò, khai thác khoáng sản tại bờ sông Năng với tiền công từ 6 đến 8 triệu đồng một tháng.
Vào ngày 22 tháng 7, Công an huyện Nguyên Bình đã triệu tập đối tượng Trần Duy Điệp đến công an huyện làm việc. Tại cơ quan công.
Bước đầu Điệp khai nhận thuê bốn đối tượng trên để khai thác vàng trái phép.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp với các bộ ngành để hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng sân bay Long Thành trước ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Theo đó, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành yêu cầu các thành viên Ban chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, các bộ ngành và các cơ quan liên quan.
Tiếp tục cố gắng, quyết tâm cao, tập trung giải quyết các công việc khó khăn vướng mắc, đổi mới cách làm việc, huy động tối đa nhân lực máy móc, thiết bị, bám sát mục tiêu, tiến độ đề ra.
Phấn đấu hoàn thành dự án đúng tiến độ vào năm 2025, tập trung giải phóng mặt bằng và bàn giao cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam mặt bằng hai tuyến giao thông kết nối để triển khai đồng bộ và bảo đảm khởi công trong tháng 11 năm 2025.
Cũng như phần diện tích đất giai đoạn 2 để xây dựng hàng rào đảm bảo an ninh.
Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 22 tháng 7, tại trạm thu phí Cao Bồ, Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC phối hợp cùng với công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC tổ chức lễ khai trương 5 làn thu phí tự động không dừng ETC.
Trong đó có 3 làn ra khỏi cao tốc và 2 làn đi vào. Mặc dù các làn thu phí không dừng trên cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã được triển khai từ cuối năm 2000.
Nhưng mà đến nay.
Việc triển khai thu phí không dừng trên toàn tuyến mới được hoàn thiện. Và đây là tuyến cao tốc đầu tiên trong số 4 tuyến cao tốc do VEC quản lý thực hiện thu phí không dừng.
Tuyến cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình, bình quân mỗi ngày có khoảng hơn 48.000 phương tiện lưu thông qua. Trong số này vẫn còn khoảng 28% chưa sử dụng dịch vụ thu phí ETC.
Hiện các đơn vị quản lý đã sắp xếp điểm dán thẻ ngay tại các điểm vào của trạm thu phí. Với mong muốn tạo thuận lợi cho người dân.
Lưu thông trên đường cao tốc.
Khi mà đi qua các trạm thu phí thì các bạn thu phí có hướng dẫn tôi là dán thẻ và hoàn toàn miễn phí.
Cái đấy thì em thấy nó rất là hợp lý và nó rất là tiện cho người tiêu dùng.
Thường thì mình rất là lưu thông qua tuyến đường này là rất là nhiều, có thể một tuần mình đi khoảng đến 4-5 lượt cơ.
Hôm nào mình nhỡ thì mình lại mua thẻ.
Sau đợt mùng 1 tháng 8 này là chắc chắn.
Là mình sẽ phải sử dụng thường xuyên ở trong thẻ này.
Lý do lựa chọn tuyến cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình là tuyến cao tốc đầu tiên trong 4 tuyến do Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý để thu phí không dừng.
Theo đại diện của công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC là do tuyến này đã có sẵn 15 làn ETC.
Nay chỉ cần bổ sung 13 làn nữa là đủ 28 làn thu phí tự động không dừng.
Các tuyến còn lại thì VEC cũng đang lắp đặt và dự kiến đưa vào vận hành ETC từ ngày
Đối với tuyến Long Thành Dầu Giây 26 tháng 7 từ ngày 26 tháng 7 và hai tuyến Nội Bài Lào Cai và tuyến Đà Nẵng Quảng Ngãi sẽ hoàn thành đưa vào dịch vụ thu phí tự động không dừng từ ngày 28 tháng 7.
Đấy là một cái thách thức đối với chủ đầu tư và nhà thầu Taco VAC.
Hiện các đơn vị và nhà quản lý đang tổ chức diễn tập các tình huống xử lý sự cố, xây dựng các quy trình quản lý vận hành để đảm bảo việc chuyển sang thu phí hoàn toàn tự động không dừng được an toàn thông suốt.
Giám sát vi phạm này thì chúng ta có cái hệ thống camera làn và tất cả đều được giám sát xử lý cho tất cả các phương tiện là nó thuận tiện nhất.
Và chúng tôi cũng có những cái làn xử lý sự cố khẩn cấp để xử lý và cũng bố trí tất cả các cái lực lượng, trong đó có cả cái sự phối hợp rất chặt chẽ của C08 và thanh tra của Tổng cục Đường bộ.
Thì chúng ta sẽ xử lý và đặc biệt là đối với những tháng đầu mà những ngày đầu thì sẽ có những sự linh hoạt nhất định để cho các phương tiện.
ví qua được các phương tiện nhận được
Kinh nghiệm của cao tốc Hà Nội Hải Phòng thì đối với các cái sự cố thì đơn vị vận hành cũng như nhà cung cấp dịch vụ thường chỉ xử lý trong vòng khoảng 3 đến 5 phút là đã giải tỏa được cái sự cố, đấy, đảm bảo cái ùn tắc là không quá 50 đến 100 mét.
Hiện các dự án BOT và cao tốc trên cả nước có 129 trạm thu phí, trong đó 16 trạm do điều kiện thời gian thu phí, phương án tài chính không khả thi nên chưa áp dụng ETC.
Còn lại 113 trạm đã lắp đặt xong etc.
Thu phí không dừng từ mùng 1 tháng 8 tới theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp theo xin mời quý vị đến với những tin vắn kinh tế đáng chú ý.
Theo Văn phòng Thông báo và Điểm hỏi đáp Quốc gia về vệ sinh dịch tễ và kiểm dịch động thực vật.
Cơ quan này nhận được cảnh báo của EU về một số sản phẩm mì ăn liền xuất khẩu của doanh nghiệp Việt Nam.
Cụ thể, Đức gửi cảnh báo mì ăn liền hương vị gà, cà ri.
Của công ty cổ phần thực phẩm Á Châu vì có chứa chất cấm ethylene oxide vượt ngưỡng quy định của EU.
Còn Manta gửi cảnh báo sản phẩm bánh phở hiệu Nguyễn Gia do xác định nguyên liệu sản xuất loại bánh phở này từ gạo biến đổi gen.
Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp cần tìm hiểu thị trường.
Nhất là các yêu cầu kỹ thuật để tránh vi phạm tiêu chuẩn các nước nhập khẩu.
Trước diễn biến giá thịt lợn và giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi có xu hướng tăng cao thời gian gần đây.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan và các địa phương thực hiện ngay các biện pháp bình ổn giá thịt lợn.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, khẩn trương theo dõi sát diễn biến tình hình giá cả, cung cầu thịt lợn trên thị trường.
Để thực hiện ngay các biện pháp đảm bảo cân đối cung cầu, nguồn cung thịt lợn, thức ăn chăn nuôi và bình ổn giá theo quy định.
Do vi phạm một số vấn đề trong lĩnh vực chứng khoán, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phạt Vietnam Airlines tổng cộng 170 triệu đồng.
Cụ thể, Vietnam Airlines công bố thông tin không đúng thời hạn theo quy định của pháp luật trên hệ thống công bố thông tin của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và trên trang thông tin điện tử của Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm.
Bên cạnh đó, Vietnam Airlines còn bị phạt do không đảm bảo cơ cấu số lượng thành viên hội đồng quản trị độc lập.
Báo cáo tài chính năm 2021 chưa thuyết minh chi tiết thù lao của từng thành viên hội đồng quản trị, tiền lương của ban tổng giám đốc.
Là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng năm du lịch quốc gia Quảng Nam, điểm đến du lịch xanh.
Festival miền biển với chủ đề Cù Lao Chàm, mùa hoa ngô đồng đỏ lần đầu tiên được tổ chức tại Cù Lao Chàm đã tạo dấu ấn đặc biệt cho du khách.
Sự kiện được kỳ vọng là điểm nhấn thu hút khách quay trở lại với Cù Lao Chàm sau 2 năm ngành du lịch đóng băng vì dịch bệnh.
Từ nhiều năm trở lại đây, Cù Lao Chàm được biết đến nhiều hơn với danh xưng hòn đảo hoa ngô đồng, nhờ vào mật độ phân bố dày đặc của loài cây này trên đảo.
Ngô đồng bắt đầu nở hoa từ giữa tháng 7 hàng năm, phủ một màu đỏ tô điểm rừng Cù Lao Chàm trong khoảng một tháng.
Đó cũng chính là lý do vì sao Cù Lao Chàm mùa hoang.
Ngô Đồng Đỏ là chủ đề của Festival miền biển lần này.
Điểm nhấn độc đáo trong chuỗi các hoạt động của festival chính là việc khai trương tuyến đường Ngô Đồng Đỏ.
Đoạn từ bãi làng đến bãi xếp hứa hẹn là điểm đến không thể bỏ qua của du khách khi tới Cù Lao Chàm trong dịp hè.
Giữa một miền xanh thẳm của rừng và biển, những đóa hoa ngô đồng đang mùa nở rộ, thắp sáng một góc trời Cù Lao Chàm.
Việc tạo ra một lễ hội gắn với loài cây này là nỗ lực trong việc quảng bá giá trị cảnh quan biển đảo.
Đồng thời tạo ra một dấu ấn rất riêng của Cù Lao Chàm.
Ở đây phong cảnh rất là đẹp, cây ngô đồng rất là đẹp.
Đây là lần đầu tiên mình đến đây và mình cảm thấy rất là thú vị và mong có một ngày nào nữa mình sẽ đến đây mình tham quan.
Trong 2 ngày diễn ra festival 22 và 23 tháng 7, nhiều hoạt động cũng đã được tổ chức nhằm tái hiện lại những nét đẹp văn hóa.
Và các hoạt động thể thao mang đậm chất đặc trưng của người dân xứ đảo như trình diễn lắc thúng chai.
Ngày hội thả diều, trình diễn cano nghệ thuật, đêm hội âm nhạc và ẩm thực.
Cũng mong là một mùa lễ hội của Chàm nó mang lại cho chúng ta, tất cả chúng ta cảm giác nói chung là gần gũi với thiên nhiên.
Một cái hoàn cảnh rất là trong mắt du khách rất là ấn tượng về Cù Lao Chàm.
Đây là một sự kiện hết sức quan trọng trong thời điểm hiện nay.
Khi mà Cù Lao Chàm có cái sự phục hồi về mặt du lịch sau 2 năm là chúng ta bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid.
Lễ hội lần này là muốn quảng bá những hình ảnh đẹp, những nét văn hóa của cư dân miền biển.
Đến với đông đảo du khách trong và ngoài.
Qua cái đợt mà tổ chức này, hoạt động lễ hội như thế này thì sẽ xem xét đánh giá lại một cách thật là kỹ lưỡng.
Và có cái chương trình hoạt động một cách phù hợp, tinh tế cũng như là nó chất lượng hơn.
Lễ hội Festival miền biển với chủ đề Cù Lao Chàm mùa hoa ngô đồng đỏ đã thu hút hàng nghìn du khách đến với Cù Lao Chàm.
Sau hơn 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và sau những sự cố đáng tiếc xảy ra, người dân và chính quyền xã đảo rộn ràng những niềm vui và kỳ vọng cho chặng đường phục hồi.